Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Cùng đoàn công tác đã có buổi thị sát công trường dự án tuyến metro số 1 tp Hcm.
Khảo sát tại công trường nhà ga công nghệ cao, tầng B1 và B2, ga ngầm Ba Son, ga nhà hát thành phố.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh ghi nhận những nỗ lực của các chuyên gia, nhà thầu, đơn vị thi công.
Trao đổi nhiều nội dung về tiến độ thi công tuyến metro số 1, những vướng mắt trong quá trình triển khai dự án.
Phó Thủ tướng mong muốn các đơn vị tiếp tục nỗ lực để công trình sớm hoàn thành.
Tuyến metro số 1 đã đạt 73,5% tổng khối lượng thi công, phấn đấu cuối năm đạt 85%.
Dịch Covid-19 khiến việc đưa đoàn tàu và lực lượng chuyên gia sang Việt Nam bị ảnh hưởng.
Ban quản lý đường sắt đô thị thành phố kiến nghị chính phủ có cơ chế đặc biệt.
Để các chuyên gia nhập cảnh không ảnh hưởng đến toàn tuyến độ dự án.
Theo quy hoạch, hệ thống đường sắt đô thị tp Hcm gồm 8 tuyến xuyên tâm và vành khuyên.
Nối các trung tâm chính của thành phố, có tổng chiều dài khoảng 220 km.